Barca với tỷ số 1-1 trên sân nhà. Dù gã khổng lồ xứ Catalan chưa tạo được ưu thế trước đối thủ, song huấn luyện viên Luis Enrique vẫn rất tự tin vào khả năng đội bóng của ông sẽ giành được vé tham dự vòng tiếp theo.